Tại thành phố Đà Nẵng, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã chủ trì cuộc đối thoại cấp cao không chính thức.
Giữa Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương APEC và Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN.
Tham dự đối thoại có các nhà lãnh đạo kinh tế APEC cùng Thủ tướng Campuchia Samdech Techo Hun Sen.
Chủ tịch nước Lào Bunyang Volachit và cố vấn nhà nước Myanmar Aung San Suu Kyi.
Phát biểu khai mạc cuộc đối thoại, Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhấn mạnh.
Đối thoại diễn ra vào thời điểm châu Á Thái Bình Dương đang trong giai đoạn chuyển đổi quan trọng.
Bên cạnh những xu hướng tích cực và những vận hội lớn đang nổi lên.
Khu vực của chúng ta cũng đang phải đối mặt với những thách thức.
Nhất là liên kết đang chậm lại và rủi ro về tăng trưởng trong trung hạn và dài hạn.
Chủ tịch nước khẳng định APEC và ASEAN đều là hai cơ chế hội nhập khu vực thành công.
Luôn đi đầu trong việc thúc đẩy tăng trưởng và liên kết kinh tế khu vực.
APEC đã khẳng định là diễn đàn hợp tác kinh tế hàng đầu khu vực và là vườn ươm ý tưởng của tương lai.
ASEAN sẽ góp phần quan trọng đưa Đông Nam Á từ đối đầu sang đối thoại.
Từ nghi kỵ sang hợp tác, từ chia rẽ sang đoàn kết và liên kết.
Mà đỉnh cao là việc hình thành cộng đồng ASEAN.
Trong bối cảnh năm nay đánh dấu việc cả APEC và ASEAN đều đang chuẩn bị bước vào giai đoạn chuyển đổi quan trọng.
APEC đang chuẩn bị bước vào thập niên thứ tư và xây dựng tầm nhìn sau năm hai nghìn hai mươi.
ASEAN đang ở năm kỷ nguyên vàng sau 50 năm thành lập và đang tích cực thực hiện tầm nhìn cộng đồng ASEAN đến năm hai nghìn hai mươi năm.
Chủ tịch nước cho rằng cuộc đối thoại là cơ hội tốt để các nhà lãnh đạo chia sẻ tầm nhìn và định hướng cho hợp tác APEC ASEAN.
Đặc biệt là làm thế nào để hai diễn đàn có thể bổ trợ lẫn nhau trong việc ứng phó có hiệu quả những thách thức chung về liên kết.
Kết nối kinh tế và cùng nhau củng cố cấu trúc kinh tế khu vực bền vững.
Qua đó tạo động lực mới cho một châu Á Thái Bình Dương kết nối toàn diện vì hòa bình, ổn định, năng động, gắn kết và thịnh vượng.
Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte đã có bài phát biểu trên cương vị Chủ tịch ASEAN.
Khẳng định APEC là nơi khởi xướng ý tưởng và động lực của tăng trưởng liên kết kinh tế khu vực.
Đánh giá cao sáng kiến của Việt Nam tổ chức đối thoại giữa APEC và ASEAN nhằm kết nối chặt chẽ hơn tầm nhìn của các nhà lãnh đạo kinh tế APEC.
Và các nhà lãnh đạo ASEAN.
Tiếp đó, các nhà lãnh đạo kinh tế APEC cùng các nhà lãnh đạo ASEAN đã chia sẻ nhiều ý kiến sâu sắc.
Gợi mở những phương hướng và biện pháp nhằm tăng cường hợp tác giữa APEC và ASEAN.
Đẩy mạnh phối hợp giữa hai cơ chế trong nỗ lực xây dựng một cấu trúc kinh tế khu vực bền vững.
Minh bạch, có khả năng thích ứng cao, chú trọng kết nối toàn diện về con người, kết cấu hạ tầng và thể chế.
Hợp tác thúc đẩy chuỗi cung ứng, chuỗi giá trị, phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao và doanh nghiệp siêu nhỏ, nhỏ và vừa.
Và triển khai các sáng kiến liên kết kinh tế, góp phần hiện thực hóa một cộng đồng châu Á Thái Bình Dương liên kết toàn diện.
Đây là cuộc đối thoại đầu tiên giữa APEC và ASEAN được tổ chức theo sáng kiến của Việt Nam.
Cuộc đối thoại đã góp phần quan trọng thúc đẩy sự phối hợp và bổ trợ giữa hai cơ chế hợp tác khu vực quan trọng là APEC và ASEAN.
Hướng tới mục tiêu chung nâng cao vai trò của khu vực châu Á Thái Bình Dương là động lực của tăng trưởng và liên kết kinh tế toàn cầu.